Vâng thưa quý vị, với quyết tâm là không để hoạt động các băng nhóm côn đồ lộng hành.
Gây mất an ninh trật tự, phức tạp về tình hình trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Lo lắng trong quần chúng nhân dân, Công an Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng quyết liệt.
Đấu tranh triệt xóa các băng nhóm côn đồ trên địa bàn, đặc biệt là tội phạm liên quan đến tàng trữ.
Sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí quân dụng và hung khí khác.
Ngay sau vụ nổ súng bắn nhau giữa hai băng nhóm xảy ra giữa năm hai nghìn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp Công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương điều tra.
Truy bắt các đối tượng trong hai băng nhóm bỏ trốn ở các tỉnh. Sau đó lần lượt các đối tượng.
Phạm Văn Lượng, còn gọi là Lượng Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Cùng đồng bọn đã bị bắt giữ cùng tăng vật khẩu súng và các hung khí khác.
Lúc mua là cái súng là có 14 viên đạn.
Giá bao nhiêu? 40.
Sống ở năm nào? Dạ năm.
Mua ở đâu?
Mua trong Sài Gòn.
Gần đây nhất là băng nhóm do Nguyễn Thắng còn gọi là Thắng Cu, 36 tuổi.
Ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu, với trên 100 đàn em hoạt động cho vay đòi nợ thuê.
Và sử dụng tàng trữ nhiều súng quân dụng, tự chế lựu đạn.
Đã bị công an thành phố Quảng Ngãi phối hợp đơn vị nghiệp vụ triệt xóa.
Lực lượng điều tra viên, trinh sát viên của lực lượng cảnh sát hình sự.
Tôi cương quyết đấu tranh và áp dụng đồng bộ phương pháp kỹ thuật.
Với tinh thần là không khoan nhượng với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm băng nhóm.
Năm 2019, tình hình hoạt động các băng nhóm tội phạm trên địa bàn tỉnh diễn biến ngày càng phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng, hoạt động manh động, lộng hành.
Thực hiện các hành vi như giết người, cưỡng đoạt tài sản, bảo kê, đòi nợ thuê.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh đã lập chuyên án đấu tranh với các băng nhóm tội phạm.
Cho đến nay, 36 băng nhóm với 316 đối tượng đã bị triệt phá.
Những chiến công của công an tỉnh Quảng Ngãi đã góp phần giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo sự an tâm, tin tưởng cho người dân. Chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng cảnh sát hình sự trên toàn tỉnh áp dụng nhiều biện pháp.
Để đấu tranh thành công đối với chuyên án 59BN. Đặc biệt trong chuyên án này là được sự giúp đỡ rất lớn của quần chúng nhân dân. Nhiều người dân đã mạnh dạn lên án tố giác, cung cấp nhiều thông tin tài liệu để chúng tôi làm căn cứ đấu tranh thành công đối với chuyên án này. Dự báo tình hình tội phạm hoạt động có tổ chức trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi và xảo quyệt hơn.
Do vậy, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trên từng địa bàn, đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm.
Nhất là các băng nhóm dùng hung khí đâm chém, bắn giết nhau gây mất an ninh trật tự, bất.